Vào dịp kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tại Lào Cai đã có rất nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ được bà con tổ chức, hòa chung niềm vui trong ngày hội của non sông.
Tại bản Người Tày thuộc xã Bản Hồ, huyện Sapa, người dân cũng đang đón một cái Tết độc lập với nhiều niềm vui mới.
Tết độc lập là Tết chung của cả dân tộc, nhưng cách đón cái Tết đặc biệt này lại trở thành một nét văn hóa rất độc đáo trong đời sống của người Tày bản Dền.
Cũng như các đồng bào dân tộc vùng núi Tây Bắc, đây là dịp để con cháu anh em cùng quây quần sum họp bên nhau.
Cũng là dịp để người phụ nữ Tày thể hiện sự khéo léo, đảm đang trong những món ăn truyền thống của dân tộc mình. Chúng tôi như ngày 2 tháng 9 này thì chúng tôi làm xôi các màu này, xôi bảy màu, làm bánh, làm cơm lam, làm bánh chưng và làm các món ẩm thực như là cá.
Tết độc lập ở xã Bản Hồ chúng tôi rất là vui. Tết độc lập năm nay ở bản Dền vui hơn, rộn ràng hơn.
Sau rất nhiều khó khăn, cuộc sống của người Tày Bản Dền đang có nhiều khởi sắc.
Số hộ nghèo giảm nhanh, không còn hộ đói.
Và đặc biệt, không chỉ trông chờ vào cây ngô cây lúa, hiện có tới 1/3 số hộ dân trong thôn đã biết làm du lịch để cải thiện cuộc sống, có điều kiện chăm lo cho thế hệ tương lai.
Lại có khách đông lên là chúng tôi rất là phấn khởi.
Và chúng tôi thường xuyên là đón tiếp khách và có một ít thu nhập để mà cho con cháu đi đến trường, đến lớp học hành.
Chúng tôi rất vui ạ.
Từ trước thì không có được.
Bây giờ thì nhân dân ở đây các trong thôn thì mình cũng tuyên truyền rất là nhiều.
Thứ nhất là về cái tiền luận thì nhiều cũng một cái sự đoàn kết nó khác nhau ạ.
Mấy năm nay thì rất là dân đoàn kết.
Ví dụ ngày.
Quốc khánh thì hôm nay là ăn Tết rất là vui.
Thứ nhất, thứ hai thì mình cũng dần dần để phát triển lên.
Và các kinh tế và xã hội cũng như là nhân dân để thế nào hôm nào để càng ngày nó càng để phát triển hơn nữa như ngày hôm nay.
Người Tày ở bản Dền thường ăn Tết tập trung và dịp Quốc khánh năm nay cũng vậy.
Mọi người cùng quây quần sẻ chia niềm vui ngày độc lập, trao đổi tình cảm, gắn kết cộng đồng.
Chính tinh thần đoàn kết là động lực, là điểm tựa để bản Dền có được những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Như ngày hôm nay, niềm vui trong ngày Tết độc lập trở thành động lực để bà con bản Dền thêm phấn khởi đoàn kết.
Hăng say lao động sản xuất, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.